Theo số liệu được công bố tại hội thảo thương hiệu trong chiến lược phát triển doanh nghiệp diễn ra ngày hôm nay.
Thì hiện mới có 20% doanh nghiệp Việt đầu tư xây dựng thương hiệu.
Trong khi đây được xem là yếu tố then chốt để cạnh tranh tại thị trường trong nước cũng như là quốc tế.
Theo đánh giá của các cơ quan quản lý và chuyên gia.
Nhiều doanh nghiệp ở Việt Nam vẫn chưa quan tâm đến xây dựng thương hiệu.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp chỉ chú trọng đăng ký tại thị trường trong nước.
chứ chưa đăng ký tại thị trường nước ngoài.
Mặc dù xây dựng thương hiệu được ví như tấm giấy thông hành.
Giúp các doanh nghiệp trong hoạt động xuất khẩu cạnh tranh tại nước ngoài.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam chưa theo kịp thực tế về thương hiệu như biểu tượng.
Giao diện trong xây dựng cũng như bảo vệ thương hiệu của mình trong nền kinh tế số.
Đặc biệt là đối với các đối tượng đang hướng đến thị trường quốc tế.
Một ví dụ là tại thị trường Trung Quốc.
Có nhiều sản phẩm của Việt Nam bị nhái thương hiệu nhiều hơn so với các quốc gia khác.
Để doanh nghiệp Việt Nam làm quen và tiếp.
Cận với việc xây dựng thương hiệu.
Nhiều vấn đề rất cần có sự hỗ trợ từ cơ quan quản lý.
Các đơn vị liên quan như Hội Sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Như cách thức xây dựng thương hiệu.
Làm thế nào để xây dựng chiến lược thương hiệu hiệu quả và bền vững?
Kinh nghiệm trong xây dựng và phát triển thương hiệu.
Thương hiệu trong giá trị doanh nghiệp.